Quý vị thân mến, hôm nay Bắc Bộ dù bước vào những ngày đầu thu.
Thế nhưng cảm giác vẫn còn khá oi nóng với mức nhiệt từ 31 cho tới 34 độ C.
Tương đồng với Bắc Bộ, Trung Bộ, nắng ráo với nhiệt độ từ 32 đến 34 độ.
Riêng Tây Nguyên và Nam Bộ ngày hôm nay sẽ xuất hiện mưa từ chiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là khoảng 33 cho đến 34 độ.
Vâng, và trong những ngày thời tiết chuyển mùa như thế này.
Thì bên cạnh việc không lơ là với dịch Covid-19 vẫn còn phát sinh ca bệnh mới.
Quý vị cần lưu ý với dịch sốt xuất huyết và sốt virus.
Khi mà cơ thể thấy mệt mỏi, sốt cao.
Thì cách tốt nhất là hãy đến ngay cơ sở y tế để điều trị an toàn và hiệu quả.